Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các thành viên APEC đã tham dự phiên khai mạc hội nghị cấp cao lần thứ 26 của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC tại Papua New Guinea.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các nhà lãnh đạo các nền kinh tế thành viên APEC đã cùng tham dự phiên họp về kết nối vì tăng trưởng bao trùm thông qua tương lai số, phiên làm việc về thúc đẩy tăng trưởng bao trùm trong kỷ nguyên số.
Các nhà lãnh đạo APEC đã tham gia đối thoại với giám đốc điều hành Quỹ tiền tệ quốc tế Christine Lagarde.
Các nhà lãnh đạo chia sẻ đánh giá của bà Lagarde về những cơ hội và thách thức đang đặt ra đối với kinh tế thế giới và khu vực, cũng như các đề xuất nhằm thúc đẩy tăng trưởng bền vững, bao trùm trong kỷ nguyên số.
Phát biểu tại đối thoại, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh APEC cần tăng cường phối hợp với các cơ chế đa phương, nhất là với IMF, để đẩy mạnh liên kết kinh tế, quản trị kinh tế, tài chính toàn cầu cân bằng, tăng trưởng bao trùm và đổi mới sáng tạo.
Tại phiên họp về kết nối vì tăng trưởng bao trùm thông qua tương lai số, hội nghị nhất trí thông qua chương trình hành động về kinh tế số, đẩy mạnh hợp tác xây dựng năng lực, phát triển kỹ năng, tiếp cận cơ sở hạ tầng số nhằm thu hẹp khoảng cách số, nhấn mạnh sự tham gia của mọi thành phần xã hội vào nền kinh tế số, ứng dụng công nghệ, đổi mới sáng tạo vì tăng trưởng bền vững, chất lượng.
Các nhà lãnh đạo cam kết đẩy nhanh hoàn tất các mục tiêu Bogor vào năm 2020, triển khai kế hoạch tổng thể kết nối APEC đến năm 2025, chú trọng trao đổi chính sách, thuận lợi hóa thương mại, giao lưu nhân dân, kết nối tiểu vùng, vùng sâu, vùng xa, nông thôn, thành thị.
Hội nghị nhất trí tiếp tục thúc đẩy thương mại và đầu tư mở và tự do, chống mọi hình thức bảo hộ, cải cách cơ cấu gắn với kinh tế số, nâng cao khả năng cạnh tranh trong lĩnh vực dịch vụ.
Các nhà lãnh đạo cam kết duy trì đà hợp tác và liên kết kinh tế khu vực, nâng cao năng lực tham gia các hiệp định thương mại tự do toàn diện, chất lượng cao, hướng tới Hiệp định Thương mại Tự do toàn châu Á Thái Bình Dương FTAAP.
Hội nghị đánh giá cao hoạt động của nhóm tầm nhìn APEC sau 2020 trong xây dựng tầm nhìn APEC mang tính chiến lược, tham vọng, trong đó bảo đảm giá trị cốt lõi về thúc đẩy thương mại và đầu tư mở và tự do, liên kết kinh tế khu vực.